Chiều ngày 24 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên tổ chức hội nghị gặp mặt và đối thoại doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Tại buổi gặp mặt, đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp Điện Biên đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh, các sở, ngành tỉnh Điện Biên quan tâm giải quyết 7 nội dung liên quan đến thủ tục hành chính.
Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp, chính sách miễn giảm thuế cho dự án nông nghiệp, tiếp thu các kiến nghị phản ánh của doanh nghiệp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên chia sẻ khó khăn nhiều mặt với cộng đồng doanh nghiệp tỉnh, đồng thời giao trách nhiệm cụ thể cho các ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, tài nguyên môi trường, xây dựng, kế hoạch đầu tư phải tổng hợp trả lời kiến nghị của doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Ủy ban nhân dân thành phố Điện Biên Phủ rà soát, xem xét đánh giá hiệu quả của trung tâm thương mại để tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo thực hiện đúng quy hoạch giai đoạn 2, bảo đảm đúng cam kết của chính quyền địa phương với nhà đầu tư.